Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế ICRC đã ra thông báo kêu gọi bảo vệ thường dân ở dải Gaza.
Thông báo nhắc tới việc cơ quan này từng cảnh báo chiến dịch quân sự của Israel.
Ở thành phố Rafah sẽ mang tới nhiều nguy cơ cho dân thường.
Vì hơn 1 triệu người dân Palestine phải di rời đang sống ở phía nam của dải Gaza.
ICRC hy vọng các bên sẽ đạt được cả thỏa thuận nhằm đoàn tụ các gia đình.
Và cung cấp viện trợ cho tất cả những người bị ảnh hưởng bởi cuộc xung đột.
ICRC khẳng định sẵn sàng đóng vai trò trung gian, trung lập.
Trong việc thực hiện các khía cạnh nhân đạo của thỏa thuận.
ICRC kêu gọi tất cả các bên trong cuộc xung đột tôn trọng nghĩa vụ pháp lý.
Theo quy định của luật nhân đạo quốc tế để bảo vệ và bảo toàn mạng sống dân sự.
Và các vật thể dân sự.
Hiện các đội ICRC đang có mặt tại hiện trường và đang đáp ứng các nhu cầu nhân đạo.
Riêng tại thành phố Rafah, ICRC đang giúp đỡ mọi người.
Bao gồm cung cấp bữa ăn, nước uống, lều, nệm và chăm sóc y tế.
Trong khi đó, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã kêu gọi Israel và Hamas.
Nỗ lực nhằm đạt được thỏa thuận ngừng bắn, đồng thời cảnh báo Israel rằng.
Cuộc tấn công vào thành phố Rafah ở phía nam Gaza sẽ là sai lầm chiến lược.
Tai họa chính trị và cơn ác mộng nhân đạo.